Bên cạnh những cách tuyên truyền qua phương tiện thông tin đại chúng, phát tờ rơi, xe lưu động.
Thì tuyên truyền bằng tranh cổ động luôn có hiệu ứng tích cực.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, nhiều mẫu tranh cổ động tuyên truyền phòng chống dịch.
Đã được Cục Văn hóa Cơ sở, Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch phát hành rộng rãi.
Những ngày qua trên khắp cả nước, không khó để bắt gặp những bức tranh cổ động đa kích cỡ, sắc màu.
Kèm thông điệp cổ động phòng chống dịch COVID-19 như phòng chống dịch COVID-19 đừng chủ quan, đừng hoang mang.
Chung sức đồng lòng đẩy lùi COVID-19, không để dịch COVID-19 lây lan ra cộng đồng.
Những bức tranh cổ động này được chọn lựa từ cuộc vận động sáng tác tranh cổ động phòng chống dịch COVID-19.
Của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Mỗi thông điệp từ những bức tranh cũng lan tỏa, giúp mọi người ý thức trách nhiệm hơn trong cuộc chiến chống dịch COVID-19.